Quý vị lưu ý khi tan tầm thì sẽ gặp khó khăn trong việc di chuyển như là tắc đường, ngập úng tại một số tuyến phố.
Và đó là đôi nét về thời tiết của ba miền. Còn bây giờ xin mời quý vị đến với phần tin tức vừa được cập nhật.
Thưa quý vị, nhân kỷ niệm 50 năm giải phóng tỉnh Quảng Trị, 50 năm sự kiện 81 ngày đêm chiến đấu bảo vệ thành cổ Quảng Trị.
50 năm Quảng Trị xây dựng đổi mới và phát triển.
Bộ Quốc phòng và Tỉnh ủy Quảng Trị tổ chức hội thảo khoa học cấp Bộ Quốc phòng với chủ đề.
Giải phóng Quảng Trị và chiến đấu bảo vệ thành cổ năm 1972, nửa thế kỷ xây dựng, đổi mới và phát triển.
Vào ngày 19 tháng 4, Bộ Quốc phòng phối hợp với tỉnh ủy Quảng Trị tổ chức họp báo.
Thông tin một số nội dung về công tác chuẩn bị tổ chức hội thảo.
Hội thảo góp phần khẳng định và làm rõ sự lãnh đạo, chỉ đạo đúng đắn của Trung ương Đảng và Quân ủy Trung ương.
Trong việc mở chiến dịch tiến công Trị Thiên và quyết tâm chiến đấu bảo vệ thành cổ Quảng Trị trong 81 ngày đêm.
Qua đó đúc rút bài học kinh nghiệm, vận dụng vào phát triển lý luận quân sự trong xây dựng thế trận quốc phòng toàn dân.
Thế trận chiến tranh nhân dân và xây dựng khu vực phòng thủ tỉnh, huyện trong thời kỳ mới.
Kết quả hội thảo nhằm tri ân các anh hùng liệt sĩ, đồng bào và nhân dân tỉnh Quảng Trị cùng quân dân cả nước.
Đã kiên cường chiến đấu, anh dũng hy sinh vì sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc.
Hội thảo cũng là dịp để nhân dân các dân tộc tỉnh Quảng Trị nêu cao khát vọng hòa bình.
Nghị lực vượt khó, phát huy những thành tựu đã đạt được trong công cuộc đổi mới, xây dựng và phát triển.
Đưa tỉnh Quảng Trị trở thành điểm đến về không gian văn hóa, hòa bình.
Đến nay, ban tổ chức đã nhận được 102 bài báo cáo, phát biểu, tham luận của các đồng chí lãnh đạo.
Nguyên lãnh đạo Bộ Quốc phòng, tỉnh Quảng Trị và các tác giả trong và ngoài quân đội.
Một số địa phương, nhân chứng lịch sử để biên tập, xuất bản sách phục vụ hội thảo.
Hội thảo dự kiến tổ chức ngày 29 tháng 4 năm 2022 theo hình thức trực tuyến.
Tại 15 điểm cầu, gồm điểm cầu chính tại tỉnh Quảng Trị và 14 điểm cầu các cơ quan đơn vị trong toàn quân.
Thực hiện phương châm cùng ăn, cùng ở, cùng làm, chung tay với địa phương trong việc xây dựng nông thôn mới.
Phòng Cảnh sát cơ động Công an tỉnh Hậu Giang đã tổ chức.
Hành quân dã ngoại, thực hiện các công trình phần việc giúp dân tại xã Vị Trung, huyện Vị Thủy.
Hành quân dã ngoại về địa phương giúp dân, một trong những dấu ấn nổi bật tạo sức lan tỏa mạnh mẽ.
Của lực lượng công an trong những năm qua.
Qua đó góp phần tạo điều kiện để huấn luyện cho những chiến sĩ trẻ trải nghiệm cuộc sống.
Gắn bó với nhân dân, cùng ăn cùng ở cùng làm với nhân dân, thực hiện công tác dân vận.
Nâng cao hiệu quả phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, bảo vệ môi trường.
Đồng thời khơi dậy, động viên cán bộ chiến sĩ không ngừng phấn đấu vươn lên.
Nâng cao tinh thần trách nhiệm trong chiến đấu, rèn luyện, góp phần xây dựng lực lượng công an nhân dân nói chung.
Lực lượng cảnh sát cơ động nói riêng, bản lĩnh nhân văn vì nhân dân phục vụ.
Dịp này, Phòng Cảnh sát Cơ động Công an tỉnh Hậu Giang đã tặng 20 phần quà.
Gồm nhu yếu phẩm cho bà con có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn xã.
Chỉ với một chiếc thẻ căn cước công dân gắn chip, người dân khi đến bệnh viện, trung tâm y tế tuyến quận huyện.
Sẽ được giải quyết thủ tục khám chữa bệnh một cách nhanh chóng mà không cần mang theo bất kỳ giấy tờ nào khác.
Và đây là hoạt động được các bệnh viện, trung tâm y tế tại thành phố Đà Nẵng triển khai thí điểm.
Bước đầu mang lại nhiều tín hiệu khả quan.
Không cần mang theo nhiều giấy tờ, anh Nguyễn Thảo chỉ cần xuất trình duy nhất một chiếc thẻ căn cước công dân.
Là được nhân viên y tế tiếp nhận.
Cấp số thứ tự khám chữa bệnh trong vòng chưa đầy 30 giây. Căn cước công dân thì thấy tiện nhiều cái, không phải là riêng gì khám bệnh mà nhiều công việc nữa. Cho nên là mình cũng thấy cái này là xã hội bây giờ là 4.0 rồi, thành ra là nó tiện lợi nhiều cái, thì nói chung là cái nhà nước đưa ra cái chính sách này thấy là.
Nhanh chóng tiết kiệm thời gian bởi so với trước đây, người bệnh phải mất từ 3 đến 4 phút.
Mới có thể hoàn tất thủ tục đăng ký khám chữa bệnh.
Trong giai đoạn thí điểm, một số cơ sở như Bệnh viện 199 Bộ Công an, Trung tâm Y tế Sơn Trà, Hải Châu.
Đã đầu tư máy móc, thiết bị quét mã để khai thác tốt dữ liệu.
Tuy nhiên, do hệ thống dữ liệu vẫn còn chưa liên thông đồng bộ nên các đơn vị vẫn tiếp nhận theo hai hình thức.
Thẻ căn cước công dân nếu thông tin bảo hiểm y tế của người bệnh đã được tích hợp.
Và sử dụng thẻ bảo hiểm y tế nếu thông tin của người bệnh chưa được tích hợp trên căn cước công dân.
Tỷ lệ thành công là cỡ 30 đến 40% khi người ta sử dụng cái thẻ căn cước công dân.
Lý do không thành công là cái sự đồng bộ của cái thông tin của thẻ căn cước công dân với.
Cái thông tin của bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế nó chưa đồng bộ được.
Trong tất cả một cái tổng thể 1.000 người một ngày.
Như vậy. Nhưng mà trong 100 người tới khám và sử dụng thẻ căn cước công dân có gắn chip đó.
Thì cái thủ tục nó cũng được nhanh hơn, thuận lợi hơn.
Thứ nhất là cho cái nhân viên tiếp đón, cái nhân viên mà làm thủ tục hành chính cho bệnh nhân là được thuận lợi hơn.
Ngay cả bệnh nhân cũng đỡ mất thời gian phải chờ đợi đi.
Hiện Đà Nẵng có hơn 588.000 người được tích hợp thẻ bảo hiểm y tế vào căn cước công dân, đạt trên 56%.
Việc sử dụng thẻ căn cước công dân gắn chip thay thế thẻ bảo hiểm y tế bằng giấy.
Sẽ mang lại thuận lợi nhất định.
Người dân không cần phải dùng thẻ bảo hiểm y tế giấy.
Không phải làm thủ tục xin cấp lại khi thẻ hỏng, mất.
Từ đó giúp người bệnh từng bước tiếp cận dịch vụ y tế chất lượng cao.
Chuyển sang tin tức an ninh trật tự.
Liên quan đến vụ án đại gia Thiện Soi cho vay lãi nặng.
Viện Kiểm sát Nhân dân thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Mới ra quyết định truy tố ba bị can là Lâm Thị Thu Trà sinh năm 1974.
Đặng Thị Tuyết Lan sinh năm 1966.
Và Lâm Vũ Việt Anh sinh năm 1987.
cùng chú tại thành phố Vũng Tàu về tội rửa tiền.
Và tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Trong đó bị can Lâm Thị Thu Trà được xác định có liên quan đến vụ án.
Của ông Lê Thái Thiện sinh năm 1966, còn gọi là Thiện Soi.
Và con trai là Lê Thái Phong sinh năm 1993 có hành vi cho vay nặng lãi.
Trước đó vào tối ngày 7 tháng 4 năm 2021.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Phú Mỹ.
Đã khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm.
Giam Trà và Lan để điều tra về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Phú Mỹ.
Đã xác định Lâm Thị Thu Trà hoạt động trong lĩnh vực tín dụng đen.
Trong khoảng thời gian từ năm 2018 đến năm 2020.
Trà trực tiếp thực hiện việc cho vay tiền hoặc thông qua Đặng Thị Tuyết Lan.
Và Lâm Vũ Việt Anh giúp để thực hiện các hoạt động giao dịch liên quan.
Đến việc cho vay tiền với lãi suất cao và thu hồi nợ.
Khi những người vay tiền không còn khả năng thanh toán.
Thì họ phải dùng tài sản khác như là đất đai, nhà cửa để thanh toán.
Cấn trừ các khoản tiền gốc và lãi cho Trà.
Với cách thức và thủ đoạn như trên, Trà đã thực hiện hành vi phạm tội với nhiều người.
Tổng số tiền cho vay là hơn 921 tỷ đồng, tiền lãi là hơn 86 tỷ đồng.
Trước đó, Viện Kiểm sát Nhân dân thị xã Phú Mỹ cũng đã hoàn tất cáo trạng.
Truy tố Lê Thái Thiện, Thiện Soi và Lê Thái Phong là con trai của Thiện Soi.
Về tội rửa tiền và tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Với số tiền thu lợi bất chính gần 100 tỷ đồng.
Sau hơn 3 tháng xảy ra vụ bé gái 8 tuổi bị bạo hành.
Dã man dẫn đến tử vong gây rúng động dư luận.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đã hoàn tất kết luận điều tra.
Và đề nghị truy tố cha ruột và dì ghẻ của bé gái.
Đó là Nguyễn Võ Quỳnh Trang, 27 tuổi, quê ở tỉnh Gia Lai.
Bị đề nghị truy tố về tội giết người và hành hạ người khác.
Nguyễn Kim Trung Thái, 37 tuổi.
Trú tại quận 1 bị đề nghị truy tố về tội hành hạ người khác và che giấu tội phạm.
Theo đó, Thái sống như vợ chồng với Trang.
Tại một trung cư ở phường 22 quận Bình Thạnh.
Cùng với con gái 8 tuổi của Thái với người vợ cũ.
Vào chiều tối ngày 22 tháng 12 năm 2021.
Bệnh viện Vinmec quận Bình Thạnh tiếp nhận cháu bé do Thái đưa đến cấp cứu.
Trong tình trạng ngưng tuần hoàn và đã tử vong.
Thi thể có nhiều vết thâm bầm nghi là bị đánh.
Cho nên đã trình báo với cơ quan công an.
Ngay sau đó, cơ quan cảnh sát điều tra đã lần lượt khởi tố bắt tạm giam Trang và Thái.
Do có liên quan đến cái chết của cháu bé.
Theo kết luận giám định pháp y tử thi của Phòng Kỹ thuật Hình sự Công an tp hcm.
Cháu bé tử vong do phù phổi cấp do sốc chấn thương.
Các doanh nghiệp, cơ quan bảo hiểm xã hội Việt Nam cần có giải pháp.
Trước tình trạng người dân ồ ạt rút bảo hiểm xã hội một lần.
Bộ Y tế yêu cầu xác thực thông tin tiêm chủng COVID-19 phục vụ kết nối.
Với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư hoàn thành trước ngày 5 tháng 5.
Thưa quý vị, trong bản tin trước chúng tôi đã có những phân tích.
Bình luận qua góc nhìn của chuyên gia về thực trạng và những hệ lụy.
Khi mà người dân ồ ạt nộp hồ sơ.
Chờ đợi được rút bảo hiểm xã hội một lần xảy ra ở tp hcm trong thời gian vừa qua.
Vậy cần có những giải pháp cụ thể như thế nào để tạo điều kiện cho người lao động?
Giải quyết khó khăn, tin tưởng vào chính sách của bảo hiểm xã hội.
Xin mời quý vị theo dõi nội dung trong mục vấn đề và chính sách ngay sau đây.
Trước kia do chế độ luân chuyển công tác, bà Nguyễn Thị Bằng đã xin nghỉ.
Theo chế độ hưởng bảo hiểm một lần.
Thế nhưng, sau đó do nhận thức được tầm quan trọng của việc tham gia bảo hiểm.
Bà Bằng đã mua bảo hiểm xã hội tự nguyện với mong muốn khi về già.
Sẽ có lương hưu và thăm khám y tế để không phụ thuộc vào các con.

Mà nó rất tốt cho tuổi già. Thế nhưng, không phải ai cũng hiểu về vai trò của việc tham gia bảo hiểm xã hội.
Bằng chứng là trong những năm qua, số người xin rút bảo hiểm xã hội một lần.
Vẫn xảy ra rải rác ở các địa phương.
Và tỷ lệ rút bảo hiểm xã hội năm sau luôn cao hơn năm trước.
Không xin hoặc chưa xin được việc làm khiến cho đời sống của đại bộ phận người dân.
Gặp rất nhiều khó khăn.
Đó cũng là lúc họ nghĩ đến việc rút sổ bảo hiểm xã hội.
Vâng, vậy làm sao để bảo đảm đời sống cho người lao động?
Các doanh nghiệp phải làm gì?
Cơ quan Bảo hiểm xã hội Việt Nam cần tuyên truyền ra sao?
Ngay sau đây là chia sẻ của.
Ông Bùi Sĩ Lợi, nguyên Phó Chủ nhiệm Ủy ban các vấn đề xã hội của Quốc hội.
Cảm ơn ông Bùi Sỹ Lợi đã trở lại với chương trình của chúng tôi hôm nay.
Vâng thưa ông, thì trong những ngày vừa qua thì có rất nhiều những cái thông tin liên quan đến.
Vấn đề rút bảo hiểm xã hội một lần của người dân xảy ra từ đầu năm đến nay.
Ở một số tỉnh thành phố.
Mà trong chương trình trước thì ông cũng có những cái phân tích chia sẻ.
Về những cái ảnh hưởng cũng như là cái vấn đề này.
Vậy thì nên chăng chúng ta cần phải có những cái chính sách.
Để thay đổi các.
Vấn đề liên quan đến việc rút bảo hiểm xã hội một lần phải không ông?
Muốn cho toàn dân tham gia bảo hiểm xã hội thì không nhất thiết phải 20 năm đóng bảo hiểm xã hội.
Có thể xuống 15 năm, có thể xuống 10 năm.
Để người cao tuổi người ta hoàn toàn có thể đóng bảo hiểm xã hội.
Khi về già người ta có bảo hiểm xã hội, tại sao lại phải 20 năm?
Cho nên là có thể chúng ta sẽ đưa xuống 15 năm và xuống 10 năm trong tương lai.
Thứ hai, mức đóng phải hoàn toàn linh hoạt.
Tôi có lương cao tôi đóng cao.
Tôi chưa có lương cao tôi đóng thấp.
Khi nào tôi có lương cao tôi đóng cao.
Hoặc là khi tôi có nguồn thu nhập rất chính đáng do con, do cháu, do nguồn tài trợ nào đó tôi có, tôi đóng một lần 5 năm.
Khi tôi đến tuổi rồi mà tôi chưa đủ số năm đóng, tôi đóng sau 5 năm.
Để tôi được nghỉ hưu.
Cho nên tôi cho là sửa luật bảo hiểm xã hội lần này là chúng ta phải sửa tổng thể.
Và mục tiêu của chúng ta là gì?
Là phải bảo hiểm xã hội toàn dân.
Ai cũng tham gia bảo hiểm xã hội.
Và cái quỹ này chúng ta phải công khai minh bạch để chúng ta quản lý một cách chặt chẽ.
Người dân người ta tin tưởng.
Người ta sẽ tham gia vào hệ thống của chúng ta.
Thưa ông, thì để xảy ra cái tình trạng mà người dân rút bảo hiểm xã hội một lần.
Cũng là từ cái thực tế, từ cái vấn đề mà người lao động làm việc tại các cơ quan doanh nghiệp.
Thì cũng còn nhiều những cái hạn chế phải không ạ?
Vậy thì ông có thể cho biết là đối với các doanh nghiệp.
Thì cần phải có những cái cơ chế, những tạo điều kiện như thế nào để mà người dân họ yên tâm lao động, họ đảm bảo ổn định được cuộc sống và họ không tính đến cái chuyện là rút bảo hiểm xã hội một lần để chi trả các cái khoản phí trước mắt ạ?
Cái đầu tiên là các doanh nghiệp phải chăm lo và xây dựng ngay cái thiết chế là đóng bảo hiểm xã hội ngay từ tháng đầu.
Cho nên là doanh nghiệp phải tự giác đóng bảo hiểm xã hội.
Hiện nay cái không đóng bảo hiểm xã hội là một phần do cái tính tự giác.
Tránh đóng, không đóng.
Thậm chí có nhiều doanh nghiệp lạm dụng thu quỹ bảo hiểm xã hội của người lao động nhưng không nộp cho cơ quan bảo hiểm xã hội.
Rất nguy hiểm.
Cho nên cái đầu tiên là chủ sử dụng lao động phải như vậy.
Thứ hai là để cho người lao động yên tâm làm việc thì anh phải cải tiến công nghệ, cải tiến tổ chức sản xuất, bố trí nhân lực, nhân sự hợp lý.
Để mục tiêu là tăng năng suất lao động.
Tăng thu nhập tiền lương.
Để lương người ta có đảm bảo đời sống thì người ta mới trích 8% để nộp vào bảo hiểm xã hội.
Còn lương quá thấp người ta cũng không muốn tham gia vào bảo hiểm xã hội.
Về góc độ của doanh nghiệp là như vậy.
Vậy thì còn đối với các cơ quan quản lý cũng như là Bảo hiểm xã hội Việt Nam thì sao?
Trong rất nhiều năm qua thì chúng ta không phải là không tuyên truyền, đã tuyên truyền rất nhiều.
Nhưng mà theo ông thì cần phải thay đổi như thế nào?
Tức là các cái giải pháp tuyên truyền, cái kế hoạch.
Nó phải đi sâu sát, nó phải cụ thể ra sao.
Đặc biệt là đối với các vùng nông thôn hay là vùng miền núi ạ.
Theo tôi là phải tuyên truyền đúng cái đối tượng.
Mà người ta vẫn nói là đi tận ngõ gõ tận nhà.
Và cái quan trọng tuyên truyền của chúng ta là thế này này.
Là phải giải thích chính sách.
Người ta rút bảo hiểm xã hội một lần là do người ta không hiểu chính sách.
Anh đóng 2 tháng.
Tháng một năm anh chỉ lấy được có cao nhất hai.
Anh nào tốt cao nhất chỉ được 2 tháng.
Còn không là một tháng.
Thế thì người ta thiệt chứ đâu có phải người ta có lợi.
Chưa nói đến chuyện là người ta bán lúa non nữa.
Thế thì cái tuyên truyền của chúng ta là phải tuyên truyền cả về cơ chế, chính sách, phương pháp, cách thức.
Và cái nội dung của chúng ta phải làm bật lên được rằng là.
Khi tham gia bảo hiểm xã hội.
Thì người lao động được cái gì, mất cái gì.
Cái gì cần phải xem xét.
Xin cảm ơn ông Bùi Sĩ Lợi với những chia sẻ vừa rồi ạ.
Vâng, thưa quý vị, với những phân tích của vị khách mời thì chúng tôi muốn nhấn mạnh với người dân rằng.
Đừng vì lợi ích trước mắt mà chúng ta quên đi tương lai lâu dài ở phía trước.
Một lần nữa chúng tôi muốn mời quý vị cùng nhìn lại những điểm thiệt hơn khi rút bảo hiểm xã hội một lần.
Theo quy định bảo hiểm xã hội hiện hành.
Người lao động đóng đủ 20 năm bảo hiểm xã hội.
Với mức lương trung bình giả định là 4 triệu đồng.
Một tháng. Theo tuổi thọ bình quân, nếu lao động nam sẽ được nhận lương hưu, thẻ bảo hiểm y tế miễn phí.
Và các chế độ tử tuất hơn 257 triệu đồng.
Còn lao động nữ khi nghỉ hưu sẽ nhận được hơn 589 triệu đồng.
Còn nếu rút bảo hiểm xã hội một lần, chỉ được nhận 134 triệu đồng.
Tiếp sau đây mời quý vị cùng đến với những chính sách mới đáng chú ý.
Bộ Y tế đã có văn bản gửi các đơn vị trực thuộc Bộ Y tế.
Y tế các bộ ngành về việc làm sạch dữ liệu tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín.
Và triển khai ký xác nhận hộ chiếu vaccine.
Theo đó, các đơn vị tổ chức giả soát, xử lý dứt điểm trước ngày 30 tháng 4.
Các phản ánh của người dân về thông tin tiêm chủng covid mười chín trên cổng thông tin tiêm chủng covid mười chín.
Thực hiện ký số toàn bộ đối tượng tiêm chủng đã được xác thực đúng.
Thông tin với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Xác thực thông tin tiêm chủng COVID-19, phục vụ kết nối với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Hoàn thành trước ngày năm tháng 5.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đã chính thức công bố lịch thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2022.
Vào ngày bảy đến ngày 8 tháng 7 năm 2022.
Kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2022.
Về cơ bản vẫn giữ ổn định như năm 2021.
Kỳ thi vẫn có 5 bài thi, trong đó có 3 bài độc lập là toán, ngữ văn, ngoại ngữ.
Và hai bài thi tổ hợp là khoa học tự nhiên, vật lý, hóa học, sinh học và khoa học xã hội là lịch sử, địa lý, giáo dục công dân.

Tp hcm sẽ tăng cường kiểm tra các doanh nghiệp sản xuất, kinh doanh thực phẩm, phụ gia thực phẩm.
Trong đó tập trung kiểm tra cơ sở sản xuất, kinh doanh nông sản, các cơ sở sản xuất kinh doanh thực phẩm, phụ gia thực phẩm.
Và cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống theo chỉ đạo của các cấp có thẩm quyền.
Bị phản ánh từ các cá nhân, tổ chức, báo đài.
Cục Đường sắt Việt Nam đang lấy ý kiến về dự thảo báo cáo tổng kết luật đường sắt hai nghìn hai mươi.
Trong đó, đề xuất phân quyền cho 26 ủy ban nhân dân tỉnh thành đầu tư hạ tầng đường sắt.
Đối với các tuyến đường sắt quốc gia qua địa bàn từ hai tỉnh thành trở lên.
Ủy ban nhân dân tỉnh chỉ được phân quyền sau khi có ý kiến của Bộ Giao thông Vận tải và Thủ tướng chấp thuận.
Quý vị đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới.
Những số báo ra trong sáng ngày hôm nay có thông tin gì nổi bật?
Xin mời quý vị cùng đón xem.
Thưa quý vị, Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết sẽ trao đổi với Bộ Y tế về phương án cho các em.
Thuộc diện F0 thi tốt nghiệp trung học phổ thông cùng với thí sinh khác.
Theo lịch chung là vào ngày mùng 7 và mùng 8 tháng 7.
Thông tin được đăng tải trên báo VN Express.
Thứ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Nguyễn Hữu Độ cho biết, Bộ đã tính đến việc miễn thi.
Xét đặc cách cho thí sinh F nếu các em được xác định nhiễm bệnh 10 ngày trước đợt thi.
Tuy nhiên thì có những thí sinh không muốn chấp nhận đặc cách vì các em cần điểm thi tốt nghiệp.
Để được xét tuyển vào các trường đại học cao đẳng.
Vì vậy, Bộ Giáo dục và Đào tạo dự định trao đổi với Bộ Y tế về phương án điều kiện đảm bảo an toàn.
Nếu cho học sinh F thi chung.
Hiện hầu hết học sinh lớp 12 chuẩn bị dự thi tốt nghiệp trung học phổ thông đã được tiêm đủ hai mũi vaccine phòng covid mười chín.
Kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông diễn ra trên phạm vi toàn quốc.
Với sự tham gia của khoảng 900.000 đến 1 triệu thí sinh mỗi năm.
Hà Nội yêu cầu các công trình xây dựng đang thi công nếu phát tán bụi gây ô nhiễm, đổ phế thải sai quy định.
Kiên quyết áp dụng đình chỉ hoạt động và thu hồi giấy phép xây dựng.
Thông tin được đăng tải trên báo Công an Nhân dân Online.
Theo đó thì nhằm khắc phục tồn tại hạn chế và góp phần cải thiện chất lượng không khí.
Ủy ban nhân dân tp Hà Nội giao Sở Tài nguyên và Môi trường triển khai nhiệm vụ xây dựng kế hoạch quản lý chất lượng môi trường không khí cấp tỉnh.
Theo hướng dẫn của Bộ Tài nguyên và Môi trường trong giai đoạn 5 năm 2021-2025, hoàn thành trong năm hai nghìn hai mươi.
Thành phố giao Sở Xây dựng kiểm tra các điểm đổ và tập kết chất thải rắn xây dựng và các công trình đang thi công.
Đặc biệt là công trình xây dựng có quy mô lớn trên địa bàn các quận.
Thành phố yêu cầu các cơ quan chức năng kiên quyết áp dụng biện pháp đình chỉ hoạt động.
Thu hồi giấy phép xây dựng đối với các công trình xây dựng vi phạm để phát tán bụi.
Gây ô nhiễm môi trường và đổ phế thải xây dựng không đúng nơi quy định.
Báo Kinh tế và Đô thị số ra ngày hôm nay đăng tải bài viết có nhan đề.
Tăng lương tối thiểu vùng không thể tiếp tục trì hoãn.
Nội dung bài viết đề cập đến việc 8 hiệp hội ngành hàng đã có kiến nghị.
Thủ tướng Chính phủ.
Lùi thời điểm tăng lương tối thiểu vùng đến ngày một.
Trong khi đó, thì phía đại diện người sử dụng lao động và người lao động cho rằng.
Không thể kéo dài sự chậm trễ này bởi người lao động đang rất khó khăn.
Phó trưởng ban chính sách pháp luật Tổng Liên đoàn Lao động Lê Đình Quảng cho rằng.
Nếu kéo dài việc không tăng lương tối thiểu vùng sẽ ảnh hưởng tới quyền lợi của người lao động.
Cũng như là có thể gây ra những nguy cơ bất ổn trong thời gian tới.
6 tháng vừa rồi, chúng ta đã chứng kiến nhiều vụ ngừng việc tập thể với mong muốn.
Đề xuất tăng lương.
Báo Lao động số ra ngày hôm nay đăng tải bài viết có nhan đề.
Giáo viên lo lắng bỏ cả tiền triệu học chứng chỉ cấp tốc.
Nội dung bài viết đề cập đến việc những ngày qua, giáo viên ở nhiều tỉnh thành.
Bỗng nhận được lệnh phải đi học cấp tốc chứng chỉ chức danh nghề nghiệp.
Nhà trường thì nói đây là yêu cầu của phòng giáo dục và đào tạo.
Phòng lại đổ tại sở yêu cầu.
Điều khiến cho thầy cô hoang mang nhất là những thông tin không đi học.
Sẽ không được xếp lương, không có chứng chỉ sẽ bị tụt hạng.
Những ngày qua thì trên các hội nhóm của giáo viên tại Thanh Hóa.
Chuyện đi học chứng chỉ, chức danh nghề nghiệp, chuyện nâng hạng, tụt hạng, giữ hạng.
Là chủ đề gây bàn tán nhiều nhất.
Rất nhiều giáo viên tại tỉnh Thanh Hóa đã đổ xô đi học chứng chỉ chức danh nghề nghiệp.
Dù chưa biết chính xác thông tin về khóa học, thời lượng cũng như là nội dung học.
Kèm theo đó thì số tiền các cô phải chi trả giao động từ 2 đến gần 3 triệu đồng một.
Không hề nhỏ so với thu nhập của giáo viên hiện nay.
Ngay sau đây xin mời quý vị điểm lại những tin tức đáng chú ý.
Đã phát trong chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay.
Liên quan đến vụ án đại gia Thiện Soi cho vay lãi nặng.
Viện Kiểm sát Nhân dân thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu mới ra quyết định.
Truy tố ba bị can.
Lâm Thị Thu Trà sinh năm 1974, Đặng Thị Tuyết Lan sinh năm.
Lâm Vũ Việt Anh.
Sinh năm 1987, cùng trú tại thành phố Vũng Tàu về tội rửa tiền và tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Theo đó, Trả đã thực hiện hành vi phạm tội với nhiều người.
Tổng số tiền cho vay là hơn 921 tỷ đồng, tiền lãi là hơn 86 tỷ đồng.
Sau hơn 3 tháng xảy ra vụ bé gái 8 tuổi bị bạo hành dã man dẫn đến tử vong.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đã hoàn tất kết luận điều tra và đề nghị truy tố Nguyễn Võ Quỳnh Trang, quê tỉnh Gia Lai.
Về tội giết người và hành hạ người khác.
Nguyễn Kim Trung Thái, chú quận 1 tp Hồ Chí Minh về tội hành hạ người khác và che giấu tội phạm.
Việc rút bảo hiểm xã hội một lần là giải pháp tình thế nhưng sẽ để lại hệ lụy lâu dài cho người lao động.
Thêm vào đó, tình trạng này sẽ khiến Việt Nam không thể thực hiện được mục tiêu bảo hiểm xã hội toàn dân và gây ảnh hưởng đến chính sách an sinh xã hội.
Để hạn chế tình trạng này, cần có những giải pháp cụ thể để tạo điều kiện cho người lao động.
Giải quyết khó khăn, tin tưởng vào chính sách bảo hiểm xã hội.
Bộ Y tế đã có văn bản gửi các đơn vị trực thuộc Bộ Y tế, y tế các bộ ngành về việc làm sạch dữ liệu tiêm chủng vaccine phòng COVID-19.
Và triển khai ký xác nhận hộ chiếu vaccine.
Theo đó, việc xác thực thông tin tiêm chủng COVID-19 phục vụ kết nối với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư phải hoàn thành trước ngày 5 tháng 5.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đã chính thức công bố lịch thi tốt nghiệp.
Trung học phổ thông năm 2022 vào ngày 7 và ngày 8 tháng 7. Kỳ thi vẫn có 5 bài thi.
Trong đó có 3 bài độc lập là toán, ngữ văn, ngoại ngữ và hai bài thi tổ hợp là khoa học tự nhiên gồm vật lý, hóa học, sinh học.
Và khoa học xã hội gồm lịch sử, địa lý, giáo.
Dân, trừ môn ngữ văn thi tự luận, đề các môn khác dưới dạng trắc nghiệm khách quan.